Sát quá trình điều tra của cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh về vụ việc và sẽ gửi tới quý vị những cập nhật mới trong các video tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.